Chỉ trong thời gian ngắn lãnh đạo, điều hành huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô.
Anh Sơn đã có những quyết sách làm thay đổi Cô Tô theo chiều hướng tích cực.
Một số dự án lớn hứa hẹn thay đổi diện mạo Cô Tô đang được anh Sơn ấp ủ.
Trước khi giữ chức Bí thư Huyện ủy Cô Tô, ông Sơn đã trải qua các cương vị công tác.
Cán bộ Phòng Thương mại Du lịch, Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Quảng Ninh.
Thư ký Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh, Phó phòng xây dựng cơ bản.
Hàm trưởng phòng xây dựng cơ bản, Phó Giám đốc Trung tâm Hành chính công tỉnh Quảng Ninh.
Phó Bí thư Tỉnh đoàn, Bí thư Tỉnh đoàn Quảng Ninh.
Tại cương vị Bí thư Tỉnh đoàn Quảng Ninh, ông Sơn cũng được đánh giá là luôn thể hiện vai trò.
Của một thủ lĩnh gương mẫu, năng nổ, nhiệt tình, có trách nhiệm trong công việc.
Chịu khó học hỏi, luôn hoàn thành tốt công việc được giao.
Như đã thông tin, tại cuộc họp Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh.
Khi xem xét báo cáo của Ban Thường vụ Huyện ủy Cô Tô, ông Nguyễn Xuân Ký.
Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ninh đã chỉ đạo đình chỉ công tác đối với ông Lê Hùng Sơn.
Bí thư huyện Cô Tô. Đồng thời, ông ký giao Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đình chỉ công tác chức vụ Chủ tịch.
Ủy ban Nhân dân huyện Cô Tô đối với ông Lê Hùng Sơn và giao Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Quảng Ninh.
Xem xét đề nghị thi hành kỷ luật đối với ông Lê Hùng Sơn.
Ngoài ra, Bí thư tỉnh Quảng Ninh yêu cầu việc các tổ chức đảng của các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Khẩn trương xem xét, sớm có kết luận cụ thể vụ việc và xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.